Chiều ngày 16 tháng 4, Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị giao ban báo chí.
Trong đó tuyển sinh đầu cấp và chất lượng sữa học đường là hai vấn đề chính được quan tâm tại hội nghị.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, năm nay thành phố tiếp tục thực hiện tuyển sinh mầm non lớp 1 và lớp 6.
Theo hai hình thức là trực tuyến thông qua cổng điện tử http://ts đầu cấp hanoi gov vn và trực tiếp tại các trường.
Đặc biệt, Sở sẽ kiểm soát chặt chẽ để hạn chế ở mức cao nhất việc tuyển sinh trái tuyến của các trường.
Nhất là đối với các trường đã tuyển đủ chỉ tiêu được giao. Năm nay đặc biệt một điều là chúng tôi đã trình với Ủy ban nhân dân thành phố đề án phân luồng về giáo dục trung học cơ sở. Các em học sinh sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở nếu có đủ điều kiện và tham gia học vào các trung tâm giáo dục thường xuyên thì sẽ được học vừa văn hóa.
Thường xuyên vừa học nghề tại các trường trung cấp hoặc cao đẳng. Trả lời câu hỏi của phóng viên xung quanh việc Vinamilk bổ sung thêm 14 vitamin và khoáng chất vào sữa.
Trong chương trình sữa học đường, ông Nguyễn Văn Nhiên, Phó Chánh Thanh tra Bộ Y tế khẳng định.
Các vi chất mà Vinamilk bổ sung trong sữa học đường hoàn toàn phù hợp với mức khuyến nghị dinh dưỡng.
Dành cho người Việt Nam và rất cần thiết để cải thiện tình trạng thiếu vi chất ở trẻ em.
Chúng tôi chưa nhận được bất kỳ một cái nghiên cứu nào chỉ ra rằng việc bổ sung các chất như là cái sản phẩm.
Mà Sở Y tế Hà Nội vừa lựa chọn qua sàng lọc qua quá trình đấu thầu để cung cấp cho cái chương trình sữa học đường Hà Nội.
Là không tốt cho sức khỏe.
Phó Chánh Thanh tra Bộ Y tế cũng cho biết hàm lượng các vi chất mà.

Trong sữa cũng nằm trong hàm lượng mà Viện Dinh dưỡng Quốc gia khuyến nghị.
Phù hợp với khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới dành cho trẻ từ 6 tháng đến 12 tuổi.